Hôm nay ngày 10 tháng 7, giá lợn hơi ở miền Bắc đi ngang, còn tại miền Trung và miền Nam bất ngờ tăng mạnh từ 1.000 đến 5.000 đồng một kg so với phiên giao dịch hôm qua.
Theo ghi nhận, giá thịt lợn hơi hôm nay tại miền Bắc đi ngang so với phiên giao dịch hôm qua, với giá bán dao động từ 90.000 đến 92.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tại miền Nam hôm nay ghi nhận tăng so với hôm qua. Cụ thể tại tỉnh Đồng Nai, giá lợn tăng mạnh 5.000 đồng một kg lên 90.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Tây Ninh, thành phố Hồ Chí Minh, giá lợn hôm nay đồng loạt tăng 4.000 đồng một kg lên 87.000 đồng một kg.
Như vậy, giá lợn hơi hôm nay tại miền Nam giao động trong khoảng từ 84.000 đến 90.000 đồng một kg.